Tại Nghệ An, Quân khu 4 đã tổ chức 6 đoàn công tác kiểm tra công tác phòng chống dịch virus corona và nhiệm vụ chuẩn bị vận chuyển tiếp nhận các công dân từ Trung Quốc và các quốc gia khác có dịch trở về Việt Nam để cách ly theo dõi tại doanh trại tập trung của các đơn vị trực thuộc quân khu.
Hiện nay, Quân khu 4 đã chỉ đạo tổ chức 11 điểm doanh trại tập trung, sẵn sàng tiếp nhận gần 3.800 công dân Việt Nam lao động, học tập, công tác trở về từ Trung Quốc và các quốc gia khác có dịch trở về Việt Nam, được Chính phủ và Bộ Quốc phòng giao để cách ly và theo dõi.
Hiện tại công tác chuẩn bị từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế làm tốt các điểm an nghỉ, tập trung công tác chuẩn bị đón tiếp, đảm bảo hậu cần, đời sống cho công dân được chuẩn bị chú đáo.